Vở kịch Cậu Vanya được Anton Chekhov sáng tác từ cách đây hơn 120 năm.
Lấy bối cảnh một gia đình nông thôn của Nga ở cuối thế kỷ thứ 19.
Với những nỗ lực không ngừng, các nghệ sĩ hai nước Việt và Nhật đã tạo nên một tác phẩm mới lạ.
Thực sự hòa quyện với nhịp sống hiện đại, mang đến nhiều cảm xúc cho khán giả thủ đô.
Dự án hợp tác này nằm trong khuôn khổ các hoạt động nhằm thúc đẩy.
Thắt chặt giao lưu hợp tác văn hóa nghệ thuật giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Qua các tác phẩm sân khấu kinh điển của thế giới.
Quy tụ dàn diễn viên tài năng của hai nước cùng sự tham gia của đội ngũ sáng tạo.
Chuyên gia sân khấu hàng đầu Nhật Bản.
Có thể nói, vở diễn Cậu Vania là tác phẩm đầu tiên của Nhà hát Tuổi Trẻ.
Được thực hiện theo quy chuẩn giàn dựng khắt khe của nền sân khấu Nhật Bản.
Vở diễn do các nghệ sĩ của Nhà hát Tuổi Trẻ như nghệ sĩ nhân dân Lê Khanh.
Nghệ sĩ ưu tú Đức Khuê, Thu Quỳnh, Thanh Bình, Thanh Dương, Quỳnh Dương, Hương Thủy.
Và các nghệ sĩ của nhà hát không tường Nhật Bản cùng trình diễn.